hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vị thuộc bộ và Công an thành phố Hà Nội. Trình bày báo cáo tình hình, kết quả công tác công an tháng 7 năm 2021 và nhiệm vụ công tác công an tháng 8 năm 2021.
Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an nêu rõ.
Trong tháng, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã tập trung chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Thực hiện nghiêm túc hiệu quả các chỉ đạo của lãnh đạo Đảng, Nhà nước về đảm bảo an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội và phòng chống dịch covid mười chín.
Đã chỉ đạo triển khai các kế hoạch, biện pháp công tác đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn.
Các cuộc lượt hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Nổi bật là đảm bảo an ninh, an toàn hội nghị lần thứ ba Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Hội nghị trực tuyến toàn quốc tổng kết công tác bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
và đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
2021 2026, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Lực lượng công an nhân dân tiếp tục thể hiện rõ nét vai trò quan trọng.
Trên tuyến đầu phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Triển khai nhiều biện pháp cấp bách, góp phần ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Báo chí truyền thông Công an Nhân dân đã bám sát định hướng, chỉ đạo.
Chủ động phối hợp với các cơ quan thông tấn báo chí.
Đẩy mạnh tuyên truyền về nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự của lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương tinh thần nỗ lực cố gắng.
Khắc phục khó khăn của cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương trong tháng qua.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, thời gian tới tình hình thế giới và khu vực tiếp tục có nhiều diễn biến nhanh.
Phức tạp, tình hình dịch bệnh COVID-19 tiềm ẩn nhiều nguy cơ, tình hình tội phạm hình sự đặt ra nhiều thách thức.
Tác động ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Qua đó, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương tăng cường các biện pháp bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn.
Các mục tiêu, công trình trọng điểm, các sự kiện chính trị văn hóa xã hội quan trọng của đất nước.
Trọng tâm là đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15.
Chủ động nắm tình hình, tập trung lực lượng, triển khai thực hiện có hiệu quả các kế hoạch.
Phương án đảm bảo an ninh trật tự, giải quyết kịp thời các vấn đề phức tạp nảy sinh, không để bị động bất ngờ.
Tiếp tục tập trung nắm chắc tình hình diễn biến khu vực và thế giới, tình hình diễn biến dịch bệnh COVID-19.
Kịp thời tham mưu đề xuất các giải pháp nhằm kiềm chế sự gia tăng của tội phạm.
Đồng thời xử lý tốt các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự tại mỗi địa phương.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Tăng cường các giải pháp phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn, xử lý đối với tội phạm và vi phạm pháp luật.
Liên quan đến hoạt động tín dụng đen, tội phạm hình sự, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm chống người thi hành công vụ.
Tập trung xử lý tốt các loại tội phạm lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 để gia tăng hoạt động.
Như tội phạm buôn lậu, gian lận thương mại, tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản, tội phạm trộm cắp, cướp giật và các tệ nạn xã hội.
Có phần giữ vững trật tự, kỷ cương, an toàn xã hội, giữ vững môi trường ổn định và phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Đồng chí Bộ trưởng cũng lưu ý công an các đơn vị địa phương tiếp tục làm tốt công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Quản lý cư trú, quản lý người nước ngoài, quản lý ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện, thực hiện các giải pháp phòng ngừa, ngăn chặn cháy nổ gây thiệt hại nghiêm trọng.
Tiếp tục triển khai tiêm vaccine phòng chống dịch bệnh COVID-19 cho cán bộ chiến sĩ công an nhân dân theo kế hoạch lộ trình.
Chủ động các phương án đảm bảo về lực lượng, tài chính, hậu cần kỹ thuật, phục vụ các mặt công tác và phòng chống thiên tai dịch bệnh khi có yêu cầu.
Tại tỉnh Bình Định những năm vừa qua, trong lực lượng cảnh sát nhân dân, công an tỉnh có nhiều cá nhân nổi bật và tận tâm, cống hiến sức mình vì cuộc sống bình yên của nhân dân.
Một trong những điển hình như thế là Thượng tá Phan Hồng Sơn, Phó trưởng phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bình Định.
Người đã trực tiếp tham gia phá thành công nhiều vụ trọng án xảy ra trên địa bàn, góp phần giữ vững an ninh trật tự và sự bình yên cho nhân dân.
Trước ngày bầu cử đại biểu Quốc hội và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.
Nhiệm kỳ 2021-2026, trên địa bàn phường Tam Quan Bắc, thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định đã xảy ra vụ trộm cắp gần 200 lượng vàng tại hiệu vàng Anh Trung.
Tiếp nhận tin báo, Thượng tá Phan Hồng Sơn đã lập tức đến hiện trường trực tiếp chỉ đạo công tác điều tra.
Với bản lĩnh, bề dày kinh nghiệm của một điều tra viên kỳ cựu, đúng 5 ngày sau đó, anh đã củng cố đầy đủ tài liệu chứng cứ.
Chứng minh Lê Đức Hoàng, 32 tuổi, quê ở huyện Yaleo, tỉnh Đắk Lắk là thủ phạm.
Vụ án được làm rõ, tang vật hơn 180 lượng vàng được thu hồi đầy đủ ngay trước thềm ngày bầu cử đã để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng nhân dân.
Con rất là mừng đó. Bây giờ bà con tin vô mà đường biết, bà con rất hưởng hộ, ủng hộ mình, tuyệt vời luôn. Theo cá nhân của tôi là tuyệt vời.
Vụ án nó xảy ra trước ngày bầu cử khoảng 10 ngày, nhưng mà trong vòng 5 ngày đã phá được án thì cái dư luận là bà con là yên tâm.
Tin tưởng vào lực lượng công an, vào chính quyền, vào Đảng và nhà nước.
Trực tiếp phụ trách điều tra trọng án, vụ việc nào Thượng tá Phan Hồng Sơn thụ lý cũng đều gai góc như nhau, từ trộm cắp, cướp của đến giết người.
Áp lực phải nhanh chóng điều tra, làm rõ kẻ gây án luôn đè nặng lên vai cán bộ điều tra, nhất là người chỉ huy, đứng mũi chịu sào.
Thượng tá Phan Hồng Sơn luôn phát huy tinh thần trách nhiệm, mưu trí sáng tạo trong việc chỉ đạo các biện pháp.
Điều tra và luôn làm rõ chân tướng của thủ phạm.
Đơn cử như vào đêm ngày 28 tháng 3 năm 2021, tại xã Phước Sơn, huyện Tuy Phước, người dân phát hiện ông Nguyễn Minh Thinh, 61 tuổi.
Trú ở địa phương, nằm gục chết trên đường với nhiều vết thương chí mạng, khiến mọi người hết sức hoang mang lo sợ.
Chỉ một ngày sau, Thượng tá Phan Hồng Sơn đã chỉ đạo điều tra làm rõ và bắt giữ thủ phạm gây ra vụ án là Võ Văn Huy, 31 tuổi.
Chú xã Phước Sơn, ổn định dư luận ở địa phương.
Để đem lại cái cuộc sống bình yên cho nhân dân thì tôi đã thường xuyên động viên anh em rằng.
Chúng ta làm thì có được hưởng lương của nhà nước, thì cái đồng lương ấy đi từ tiền nộp thuế của nhân dân.
Do đó chúng ta phải tận tâm, tận lực để đáp ứng lại cái điều của nhân dân mong mỏi.
Đừng có hổ thẹn rằng khi chúng ta cầm đồng lương nhưng chúng ta làm không hết trách nhiệm.
Điều tra, phá án là nhiệm vụ quan trọng hàng đầu của lực lượng công an nhằm xử lý nghiêm tội phạm, bảo vệ bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Hiệu quả công tác điều tra, phá án không chỉ kịp thời ổn định dư luận xã hội.
Mà còn tác dụng to lớn trong công tác phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm.
Ý thức rõ đặc thù nghề nghiệp mà mình đã chọn, dù đạt được rất nhiều thành quả trong công tác điều tra phá án.
Song Thượng tá Phan Hồng Sơn không một chút chủ quan, tự mãn.
Anh vẫn không ngừng trau dồi chuyên môn nghiệp vụ, giữ gìn phẩm chất đạo đức.
Đúc kết kinh nghiệm từ thực tiễn để đủ đầy bản lĩnh, tự tin chiến thắng trong cuộc đấu trí với các loại tội phạm.
Vì bình yên hạnh.